Hỗ trợ đưa người lao động trở lại các tỉnh thành làm việc.
Và cố gắng là tiêm ít nhất một mũi vaccine cho bà con trước khi họ rời tỉnh.
Và đây là một trong những nội dung chỉ đạo mới nhất của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Kết nối với Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố.
Đưa phương tiện đến đón người lao động, hỗ trợ một số tiền ban đầu cho người lao động.
Khi quay trở lại làm việc tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và các địa phương khác có nhu cầu lao động, đảm bảo cho tất cả người lao động.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín trước khi bà con rời khỏi tỉnh.
Những ngày gần đây, số ca mắc Covid-19 tại Bạc Liêu có chiều hướng giảm.
Tỉnh đã chuyển cấp độ phòng chống dịch từ cấp độ 4 vùng đỏ xuống cấp độ 3 vùng cam.
Từ ngày 9 tháng 11. Tuy nhiên, người dân không vì thế mà chủ quan lơ là phòng chống dịch.
Cũng tại chỉ đạo này, tỉnh Bạc Liêu yêu cầu các hàng quán, nhất là quán giải khát ăn uống.
Cơ sở kinh doanh phục vụ tại chỗ thức uống có cồn không được kinh doanh sau 21 giờ hàng đêm.
Người dân hạn chế tối đa việc ra đường khi không cần thiết, nhất là từ 21 giờ đêm hôm trước.
đến bốn giờ sáng hôm sau áp dụng từ ngày mười tháng mười một đến khi có thông báo mới